Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, trong các ngày 25 và 26 tháng 7.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân cùng các lãnh đạo thành phố.
Đã đến thăm, tặng quà các gia đình chính sách trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Thăm mẹ Việt Nam anh hùng Lê Thị Cách, 92 tuổi, sống tại phường Phạm Ngũ Lão, quận 1.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân ân cần thăm hỏi sức khỏe và bày tỏ sự biết ơn sâu sắc.
Đối với những hy sinh mất mát và công hiến của mẹ cho sự nghiệp đấu tranh giành độc lập, tự do của dân tộc.
Mẹ mãi là tấm gương sáng cho các thế hệ noi theo.
Đến thăm một số thương binh đang sinh sống tại quận 1, Bí thư Nguyễn Thiện Nhân bày tỏ sự tri ân.
Về những cống hiến của các thương binh cho Tổ quốc.
Chúc sức khỏe các thương binh, Bí thư Thành ủy đề nghị các cơ quan chức năng.
Tiếp tục quan tâm chăm sóc cho các gia đình chính sách, người có công với cách mạng.
Dịp 27 tháng 7 năm nay, thành phố Hồ Chí Minh dành 80 tỷ đồng tặng quà hơn 70.000 người có công, gia đình chính sách.